Cảng hàng không quốc tế Nội Bài cho biết để giảm tình trạng quá tải trong giờ cao điểm dịp Tết Nguyên đán 2020.
Tại khu vực check-in nhà ga hành khách T2, an ninh sân bay sẽ ngăn chặn người đưa tiễn vào khu vực làm thủ tục.
Khung giờ cao điểm hạn chế người đưa tiễn là từ 8 giờ đến 11 giờ sáng và từ 19 giờ đến 23 giờ hàng ngày.
Sân bay Nội Bài cũng khuyến cáo hành khách đến sân bay trước 3 giờ đối với các chuyến bay quốc tế.
Và trước 2 giờ đối với các chuyến bay quốc nội để làm các thủ tục.
Hành khách không có hành lý ký gửi có thể tự làm thủ tục online hoặc tại kiosk của nhà ga.